Sáng nay ngày 24 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiến hành xét xử sơ thẩm bị cáo Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm.
Trong vụ án tham mô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land.
Hội đồng xét xử gồm 5 người, 2 thẩm phán, 3 hội thẩm nhân dân do thẩm phán Đặng Thị Thanh Huyền làm chủ tọa phiên tòa.
Kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội tham gia thực hành quyền công tố và kiểm sát phiên xét xử.
Tám bị cáo trong phiên xét xử gồm Trịnh Xuân Thanh, Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh, Đinh Mạnh Thắng, Thái Kiều Hương.
Lê Hòa Bình, Nguyễn Thị Kim Thoa, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy. Cả 8 bị cáo này đều bị truy tố về tội tham mô tài sản.
Trong ngày đầu tiên xét xử, 12 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo, trong đó có 7 luật sư bào chữa cho bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Phiên tòa đã triệu tập các điều tra viên, 10 người làm chứng, 3 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Một phiên dịch và một nguyên đơn dân sự là PVP Land.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Lê Hòa Bình vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Nêu ý kiến tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy trong quá trình tố tụng, bị cáo Lê Hòa Bình đã có lời khai về hành vi phạm tội của mình.
Do đó sự vắng mặt của bị cáo Bình không ảnh hưởng đến quyền của bị cáo cũng như là quá trình xét xử.
Đối với sự vắng mặt của người làm chứng và điều tra viên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tiếp tục triệu tập để bảo đảm phiên xử diễn ra theo quy định của pháp luật.
Sau phần thủ tục tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã đọc cáo trạng.
Theo đó, kết quả điều tra làm rõ Trịnh Xuân Thanh và các đồng phạm thực hiện việc chuyển nhượng hơn 12 triệu cổ phần của PVP Land.
Tại Công ty Cổ phần Xuyên Thái Bình Dương thấp hơn giá trị nhằm chiếm đoạt hơn 87 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, thông qua việc bán cổ phần, Trịnh Xuân Thanh cùng các đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền 49 tỷ đồng. Dự kiến phiên xử kết thúc vào ngày 6 tháng 2.